Hiện nay trên địa bàn tỉnh Long An được cảnh báo nguy cơ cháy rừng từ cấp 4, cấp nguy hiểm đến cấp 5 là cấp cực kỳ nguy hiểm.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại xảy ra, lực lượng chức năng tỉnh Long An đã ban hành kế hoạch bảo vệ rừng.
Phòng cháy, chữa cháy rừng năm 2020, tổ chức các đoàn kiểm tra đến từng chủ rừng nhằm bảo vệ tốt diện tích rừng trên địa bàn quản lý.

Diện tích hơn 1.130 ha rừng tràm, đơn vị đã chuẩn bị sẵn sàng phương tiện, nhân lực, sửa sang các chòi canh để bảo vệ, phát hiện sớm đám cháy, kịp thời xử lý không để lan rộng.